Trưa nay 31 tháng 8, ở phiên xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Tuyên phạt Lưu Văn Chiến, 37 tuổi, ngụ tại thôn Nà Hin, thị trấn Yến Lạc, huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn.
Năm 6 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ với hành vi tông xe vào cảnh sát giao thông.
Theo cáo trạng, vào lúc 13 h 25 phút ngày 16 tháng 7, Lưu Văn Chiến lái ô tô mang biển kiểm soát 29B.
thuộc xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, xe của Chiến bị lực lượng làm nhiệm vụ yêu cầu dừng và xuất trình giấy tờ.
Chiến xuống xe và cầm một tập giấy tờ đưa ra nhưng không có giấy phép lái xe.
Khi Thượng úy Bùi Nguyễn Thanh, phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 5.
Phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông Đường bộ Bộ Công an, yêu cầu bổ sung thì Chiến giả vờ đánh lạc hướng.
Rồi giật lấy tập giấy tờ, chạy lên ô tô đóng cửa và nổ máy bỏ chạy.
Thượng úy Thanh chạy đến chặn đầu xe, thuyết phục, ra hiệu xuống xe, nhưng Chiến không chấp hành.
Đạp ga cho xe chạy, đẩy thượng úy này đi khoảng 7 mét. Sau đó thượng úy Thanh tránh được khỏi đầu xe.
Còn Chiến lái xe bỏ chạy. Lực lượng cảnh sát giao thông tổ chức truy đuổi khoảng 5 km thì bắt được Chiến.
Trước tòa, Chiến khai nhận do trước đó vi phạm giao thông bị công an địa phương khác tạm giữ bằng lái.
Sợ tiếp tục bị phạt trên cao tốc nên tông xe vào cảnh sát giao thông để bỏ chạy.